Thời gian qua, các đơn vị chức năng của tỉnh Hậu Giang tổ chức lấy mẫu giám sát an toàn thực phẩm.
Tập trung vào thực phẩm tươi sống như rau củ quả, thịt, thủy sản, sản phẩm sơ chế, chế biến.
Nhằm kịp thời phát hiện, cảnh báo và thanh tra truy xuất xử lý tận gốc các trường hợp nông thủy sản thực phẩm không bảo đảm an toàn.
Việc thanh tra truy xuất xử lý tận gốc các trường hợp nông thủy sản thực phẩm không bảo đảm an toàn.
Nhằm phát hiện điều tra, triệt phá rứt điểm các đường dây nhập lậu, các cơ sở tàng trữ, lưu thông, buôn bán chất cấm, thuốc bảo vệ thực vật.
Thuốc thú y ngoài danh mục được phép sử dụng trong trồng trọt, chăn nuôi và nuôi trồng thủy sản trên địa bàn tỉnh.
Bên cạnh đó sẽ tiến hành kiểm tra, phân loại cơ sở sản xuất kinh doanh vật tư nông nghiệp và nông lâm thủy sản trên địa bàn quản lý.
Tái kiểm tra cơ sở xếp loại C, tổ chức thanh tra đột xuất cơ sở sản xuất kinh doanh vật tư nông nghiệp, sản phẩm nông lâm thủy sản.
Tập trung vào cơ sở lưu thông, buôn bán thuốc bảo vệ thực vật, thuốc thú y, sản phẩm xử lý cải tạo môi trường nuôi trồng thủy sản.
Lò mổ, cơ sở sản xuất kinh doanh thực phẩm tươi sống nhằm kịp thời phát hiện xử lý nghiêm vi phạm, tổ chức lấy mẫu giám sát.
Cảnh báo, điều tra, truy xuất và xử lý tận gốc đối với sản phẩm, cơ sở sản xuất kinh doanh vi phạm các quy định về an toàn thực phẩm.